Liên quan vụ tàu lặn Titan tham quan xác tàu Titanic mất tích, rạng sáng nay thì lực lượng tuần duyên Mỹ đưa ra báo cáo nhận định.
Cả năm nạn nhân trên con tàu này đều đã thiệt mạng trong một sự cố dường như là một vụ nổ khủng khiếp.
Thông tin này là đoạn kết đáng buồn dành cho nỗ lực cứu hộ quốc tế quy mô lớn đối với tàu lặn Titan.
Theo lực lượng tuần duyên Mỹ, những mảnh vỡ đã được phát hiện ở dưới đáy đại dương cho thấy tàu lặn Titan bị mất tích.
Ở khu vực gần xác tàu Titanic đã phải hứng chịu áp lực thảm khốc.
Trong khi đó, OceanGate, công ty sở hữu tàu lặn Titan, cũng ra tuyên bố xác nhận 5 nạn nhân đều đã thiệt mạng.
Và bày tỏ sự thương tiếc trước sự việc này.
Trước đó, đội cứu hộ vào ngày 22 tháng 6 xác nhận robot tìm kiếm dưới nước đã phát hiện những mảnh vỡ gần xác tàu Titanic.
Trong lúc tìm kiếm tàu lặn Titan mất tích.
Con tàu này đã mất hoàn toàn liên lạc sau gần 2 giờ chở theo 5 người lặn xuống đáy đại dương để tham quan xác tàu Titanic vào hôm 18 tháng 6.